Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng đã chính thức đưa vào vận hành thêm 6 tuyến xe buýt trợ giá.
Nâng tổng số xe buýt trợ giá lên thành 12 tuyến, tạo thành mạng lưới giao thông công cộng bao phủ.
Và các hướng đi qua trung tâm hành chính các quận huyện để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và du khách trên địa bàn.
Theo đó, thời gian hoạt động của các tuyến buýt được bắt đầu từ 5 giờ 30 phút đến 21 giờ hàng ngày.
Với tần suất 10 phút một chuyến vào giờ cao điểm và 20 phút một chuyến vào giờ bình thường.
Giá vé là 5.000 đồng một lượt.
Đồng một tháng đối với hành khách được ưu tiên.
Và 90.000 đồng một tháng đối với hành khách không được ưu tiên.
Việc tăng thêm 6 tuyến xe buýt trợ giá sẽ góp phần thực hiện mục tiêu dài hạn giảm phương tiện cá nhân.
Giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông đô thị, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Đà Nẵng đã và đang thực hiện nhiều giải pháp nhằm khích lệ người dân.
Nhất là cán bộ công chức tham gia đi xe buýt ngày càng tăng.